Ngày thứ ba không viết, ngày thứ sáu không đợi. Đó là khẩu hiệu phương châm hành động thực hiện cải cách hành chính thiết thực, hiệu quả đang được triển khai tại thị trấn Phong Hải, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Với phương châm này thì người dân khi đến thực hiện các thủ tục hành chính sẽ nhanh gọn và thuận tiện hơn rất nhiều.
Là địa phương có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số, để thuận tiện cho người dân, từ tháng 5, thị trấn Phong Hải đã thực hiện ngày thứ ba không viết.
Cán bộ làm việc ở bộ phận một cửa của thị trấn tiếp nhận hồ sơ, yêu cầu của người dân, sau đó kiểm tra ngay tại chỗ và trực tiếp viết thông tin giúp, không để người dân phải tự ghi như trước đây.
Cùng với ngày thứ ba không viết thì ngày thứ sáu không hẹn cũng được triển khai tại thị trấn Phong Hải.
Với phương châm này, cán bộ ở đây sẽ làm hết việc chứ không làm hết giờ.
Tất cả các hồ sơ không liên quan đến liên thông của người dân sẽ được hoàn thành và trả ngay kết quả trong ngày, không hẹn sang ngày hôm sau.
Đối với các thủ tục không liên quan đến liên thông.
Thì cán bộ ở các bộ phận thì sẽ làm các thủ tục đảm bảo thời gian trong ngày giải quyết xong cho công dân, không để công dân phải chờ đợi lâu.
Tức là không hẹn sang đến ngày hôm sau.
Rồi các cái thủ tục khác có liên quan đến liên thông thì hẹn thông báo và hướng dẫn cụ thể cho nhân dân để nhân dân nắm bắt được các nội dung có liên quan.
Từ đầu năm đến nay, Ubnd thị trấn Phong Hải đã tiếp nhận và giải quyết hơn 4.000 hồ sơ cho công dân đúng hạn.
Riêng từ tháng 5, khi thực hiện ngày thứ ba không viết.
Và ngày thứ sáu không đợi, đã giải quyết được 2.830 hồ sơ đúng hạn, không có hồ sơ tồn đọng.
Người dân hài lòng vì rút ngắn thời gian, đỡ vất vả hơn trước rất nhiều.
Có thể thấy đây là một cách làm mới, hiệu quả trong công tác cải cách hành chính.
Cần được nhân rộng, nhất là đối với các xã vùng sâu, vùng xa.